Tòa án quân sự quân khu 7 xét xử vụ án trốn thuế do Đinh Ngọc Hệ, tức Út Chọc.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Cùng hai đồng phạm là Phạm Văn Diệt, cựu tổng giám đốc điều hành công ty Đức Bình.
Trần Lê Toàn, nguyên kế toán trưởng công ty Cái Mép thực hiện.
Theo cáo trạng, Đinh Ngọc Hệ tức Út Chọc là người đại diện phần góp vốn của Tổng công ty Thái Sơn.
Và nhờ người thân bạn bè đứng tên trên danh nghĩa là người đại diện theo pháp luật.
Cổ đông hoặc thành viên góp vốn để thành lập một số công ty.
Trong đó có công ty Đức Bình, công ty Cái Mép, hoạt động dưới sự chỉ đạo của Hệ và Phạm Văn Diệt.
Từ tháng 3 năm 2008 cho tới tháng 4 năm 2016, công ty Cái Mép ký hợp đồng liên kết.
Hợp đồng hợp tác kinh doanh với các đơn vị quân đội trên 8 khu đất quốc phòng, bản chất là thuê đất.
Sau đó ký hợp đồng hợp tác kinh doanh với các đối tác để thu về khoản lợi nhuận cố định.
Không phụ thuộc vào kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh của hợp đồng, bản chất là cho đối tác thuê lại.
Theo cáo trạng nêu rõ, Hệ đã chỉ đạo Diệt điều hành thống nhất với Toàn không thực hiện kê khai.
Khai thuế không đầy đủ, không xuất hóa đơn khi cho các cá nhân và doanh nghiệp thuê lại đất quốc phòng.
Nhằm hưởng lợi công ty Cái Mép trốn đóng hơn 39 tỷ đồng tiền thuế cho nhà nước từ năm 2011 đến năm 2018.
Tại tòa, Út Chọc đã phủ nhận toàn bộ cáo buộc và cho rằng mình không trốn thuế.
Tương tự, hai bị cáo còn lại cũng cho rằng mình không trốn thuế.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra cho đến ngày 1 tháng.
Trước khi bị đưa ra xét xử ở vụ án này, Út Chọc đang chấp hành án trung thân cho ba bản án về các tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác.